Thưa quý vị và các bạn, hiện Việt Nam đã ghi nhận 30 ca mắc biến thể Omicron.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long mới đây đã cảnh báo cuộc chiến phòng chống dịch COVID-19.
Vẫn còn nhiều thách thức trước mắt.
Nếu để biến chủng Omicron lan tràn sẽ dẫn tới tình trạng quá tải hệ thống y tế.
Theo nhận định của các chuyên gia, tốc độ lây nhiễm của Omicron cao gấp 7 lần trong nhóm chưa tiêm chủng.
Và gấp 3 lần với nhóm đã tiêm chủng đầy đủ nên dẫn đến tăng rất nhanh về số ca mắc.
Gây quá tải hệ thống y tế.
Con số tử vong sẽ tăng lên, vì vậy vẫn phải tập trung cao độ cho công tác phòng chống dịch.
Sự xâm nhập của biến chủng Omicron có thể sẽ còn xuất hiện thêm những biến chủng mới.
Tiếp tục đòi hỏi những nỗ lực lớn hơn nữa trong công tác phòng chống dịch.
Do đó, Bộ Y tế đã có công điện gửi trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Và Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố về tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Trước diễn biến của biến chủng Omicron.